Khi cả nước được tận hưởng kỳ nghỉ trong không khí kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 134 năm ngày Quốc tế Lao động thì rất nhiều người đã không có những ngày nghỉ như vậy.
Lý do thì rất đa dạng, người thì vì mưu sinh, người vì nhiệm vụ.
Nhưng với họ, đây lại chính là niềm hạnh phúc trong thời điểm đáng nhớ này.
Gần 5 năm mưu sinh với gánh hoa dạo.
Có lẽ đợt nghỉ bán hàng khi có lệnh cách ly xã hội là thời điểm khó khăn nhất với người phụ nữ này.
Bởi tiền sinh hoạt hàng tháng cũng như học hành của hai đứa con chị, tất cả đều trông vào Hoa.
Hơn ai hết, chị cảm nhận rất rõ niềm vui khi được quay trở lại công việc thường nhật của mình sau khi nới lỏng cách ly xã hội.
Sau những một thời gian nghỉ gián đoạn vì dịch thì bây giờ mình trở lại được công việc bán hoa của mình là mình rất.

Cảm ơn là kiểu nhà nước nới lỏng cho mình từ cái hôm 24 để mình có thể trở lại cuộc sống mưu sinh bình thường.
Còn với những người công nhân vệ sinh môi trường như chị Huệ, thì dù có dịch hay không, dù ngày lễ hay ngày thường.
Chị vẫn cẩn mẫn làm công việc của mình, đóng góp vào việc giữ gìn cảnh quan sạch đẹp cho thành phố.
Ngày hôm nay thì đi làm cảm thấy cũng là vui, vui hơn là ngày bình thường.
Mọi người đấy đi đông mình phục vụ cho mọi người sạch sẽ, mọi người đến chơi thì cái môi trường.
Các thứ quang đãng nó sạch sẽ hơn mọi ngày.
Ngày quốc tế lao động, người ta vẫn miệt mài công việc của mình vì mưu sinh, vì yêu nghề.
Nhưng cũng có người là chẳng vì lý do gì cho mình cả.
Đơn giản là muốn giúp đỡ người khó khăn trong mùa dịch như anh Hoàng.
Giá trị lao động với anh không được đo đếm bằng thu nhập mà bằng niềm vui của người khác, thậm chí là những người anh không hề quen biết.
Để mà lao động kiếm tiền thì nó đã là một hạnh phúc rất là lớn.
để mà lao động kiếm tiền thì nó đã là một hạnh phúc rất là lớn
Không những chỉ dừng lại ở cái việc mà trên cả cái mức kiếm tiền.
Nó là lao động mà coi như là nhưng không.
Nhưng mình gọi là nhưng không.
Những cái lao động đấy thì nó sẽ đem lại hạnh phúc cho mình rất là lớn.
Lớn hơn là cả lao động để kiếm tiền.
Một ngày nghỉ lễ, nhất là ngày quốc tế lao động.
Đa phần mọi người sẽ lựa chọn nghỉ ngơi, dành thời gian cho gia đình.
Nhưng ngay giữa lòng thủ đô, không khó để bắt gặp.
Những hình ảnh như thế này.
Những con người vẫn đang tiếp tục công việc của mình.
Nhưng với một cảm nhận mới.